Thông tin từ hạt Kiểm Lâm huyện Nông Sơn, Quảng Nam cho biết, có một đàn voi rừng khoảng 7 cá thể vừa kéo về địa bàn xã Quế Lâm, huyện Nông Sơn, cách nhà dân khoảng 500 đến 700 mét.
Khi đàn voi xuất hiện, người dân địa phương kịp thời báo với các cơ quan chức năng để có phương án ứng cứu.
Theo người dân địa phương cho biết, đàn voi đã xuất hiện trong nhiều ngày qua tại địa bàn huyện Nông Sơn.
Khu vực vừa được chính quyền địa phương đồng ý phê duyệt quy hoạch xây dựng khu bảo tồn loài và sinh cảnh voi nằm trên địa bàn hai xã Quế Lâm và Phước Ninh, huyện Nông Sơn.
Theo thông tin ban đầu, đàn voi rừng này chưa gây hại cho người và hoa màu, nhưng lực lượng kiểm lâm huyện Nông Sơn đã cử cán bộ xuống hiện trường để tìm hiểu, ghi nhận thực tế và phân công lực lượng theo dõi, ghi lại hình ảnh, đồng thời tổ chức tuyên truyền hướng dẫn cho người dân địa phương cách ứng phó khi đàn voi xuất hiện.